Quả vải thiều đã mở ra triển vọng lớn cho mặt hàng trái cây được xem là đặc sản của Việt Nam.
Tuy nhiên, gần đây câu chuyện người dân liên tục chặt bỏ vải để trồng các cây có múi tại vùng đặc sản vải thiều khiến nhiều người không khỏi lo lắng về sự phát triển bền vững của loại trái cây đặc sản này.
Nhiều năm qua, vải thiều được coi là cây xóa đói giảm nghèo ở huyện miền núi Lục Ngạn, Bắc Giang, làm nên thương hiệu của loại trái cây nức tiếng.
Vậy mà hiện nay một số hộ dân đã phá bỏ cây vải thiều để đưa cây cam, cây bưởi vào thay thế. Khó có thể lường hết hệ lụy sẽ xảy ra.
Cách đây 3 tháng, hình ảnh những gốc cây vải thiều bị người dân chặt bỏ để trồng cây bưởi, cây cam tại Lục Ngạn khiến nhiều người không khỏi lo lắng về sự phát triển bền vững của vùng trái cây đặc sản vải thiều tại đây.
Bởi không phải tại vùng nào trồng, trái vải cũng thơm ngon như trồng tại Lục Ngạn.
Lý do được các hộ dân đưa ra đó là giá vải không cao.
Trong khi thời gian thu hoạch quả vải ngắn chỉ từ 10 đến 15 ngày.
Đặc biệt cây vải cần nhiều nhân công chăm sóc.
Trong khi cây cam bưởi thời vụ lại cho thu hoạch dài hơn.
Tôi quyết định trồng cây có múi này, cây có múi thu hoạch thì nó năng suất hơn.
Còn cây vải thì thu hoạch nó trong một tháng thì nó không thu hoạch kịp, nó thối.
Còn cam thu hoạch thì rải rác của tháng 12 thu một tháng cũng được, cam nó bán năng suất hơn.
Giá cả của nó cao hơn.
Vườn vải 8 sào của gia đình anh Nguyễn Thành Long.
Trú tại thôn Kép 1, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, đã có 3 sào chuyển sang trồng cam.
Theo anh Long, ba xào cam này cho hiệu quả kinh tế bằng một mẫu trồng vải.
Và khi thu hoạch cam, người nông dân cũng đỡ vất vả hơn.
Vải những cái năm đấy thì nó lại chỉ khoảng tầm 10 đến 15 nghìn.
Cái chục tấn vải nó chỉ được 150.
Nhưng mình trồng 3 sào cam là cái năm ấy là nó cũng được hơn 3 tấn mà nó nhân với 45 nghìn.
Thì nó cũng vào gần 150 rồi.
Như nó vải với cam bằng nhau, nó chỉ là 3 sào với 2 mẫu rưỡi, tầm 2 mẫu rưỡi vải.
Ba sào cam bằng tiền nhau.
Không chỉ gia đình anh Long, nhiều hộ gia đình trồng vải ở Lục Ngạn, Bắc Giang.
Đã thực hiện chuyển đổi diện tích trồng vải sang trồng các loại cây có múi như cam, bưởi.
Chuyện người nông dân rơi vào vòng luẩn quẩn, chặt trồng rồi trồng lại chặt không còn là lạ.

Và giờ đây, chuyện chặt vải để trồng cây có múi lại diễn ra.
Và nếu sau này giá vải thiều tăng cao hơn giá cam bưởi.
Thì việc chặt cam bưởi để trồng lại vải cũng rất có thể sẽ lại diễn ra.
Ở thời kỳ đỉnh cao, toàn huyện Lục Ngạn có khoảng 22.000 hectare vải thiều.
Nay thu gọn lại chỉ còn 16,2 nghìn hectare và người dân vẫn tiếp tục chuyển sang trồng cây có múi, nhất là cây cam.
Không có năm nào người dân vùng kinh đô vải thiều rơi vào tình cảnh tỷ lệ vải.

Và cũng chưa có khi nào phong trào trồng cây có múi ở Lục Ngạn lại nở rộ như hiện nay.
Trong bối cảnh ấy, nhiều chuyên gia cảnh báo vòng luẩn quẩn, trồng chặt, chặt trồng.
Sẽ làm giảm hiệu quả đầu tư, nông dân đứng trước nguy cơ thua lỗ, sản xuất thiếu tính bền vững.
Vải thiều được biết đến như sản phẩm chủ lực của tỉnh Bắc Giang.
Góp phần phát triển kinh tế và khẳng định thương hiệu cho địa phương.
Năm 2017, với những biến động về thời tiết.
Dẫn đến xáo trộn về sinh trưởng của cây vải thiều.
Cùng với việc người dân chặt vải để trồng cam và bưởi.
Nên sản lượng vải thiều năm nay ước chỉ đạt khoảng 100.000 tấn.
Để bù lại cái sụt giảm do sản lượng.
Để giúp cho bà con nông dân mà nâng cao được cái đời sống, ít ảnh hưởng do cái sản lượng gây ra.
Thì chúng tôi ngay từ đầu năm thì Ủy ban dân huyện cũng đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn tập trung.
Hướng dẫn nhân dân để chăm sóc làm sao đấy nâng cao được cái chất lượng của quả vải thiều.
Cũng như là khẳng định là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm để từ đó rồi thì nâng cao cái giá trị.
Hiện nay vải thiều đang bắt đầu vào chính vụ, giá bán vải thiều giao động từ 35.000 đến 45.000 đồng.
Trên một kg, cao hơn khoảng 10.000 đồng một kg so với năm.
2016. 2 3 ngày trước thì là vải Thanh Hà là giá 47 với 50.
Đấy là giá cao nhất, còn thì trung bình là 45, 40.
Nhưng mà từ hôm qua trở về đây thì rẻ. Hôm qua thì giá cao nhất là 4 5.
Còn trung bình thì là giá 35 40.
Ghi nhận thực tế tại địa phương, dù sản lượng giảm nhưng thông qua áp dụng các biện pháp kỹ thuật.
Chất lượng vải thiều năm nay được đánh giá cao, mẫu mã đẹp hơn so với các năm trước.
Gia đình anh Nguyễn Văn Quyên kể từ khi tham gia trồng vải thiều theo mô hình VietGAP.
Thì năng suất, chất lượng vải tăng lên đáng kể.
Năm nay là cái thời tiết nó khắc nghiệt nhưng mà do cách chăm sóc của gia đình mình.
Thì gia đình mình cả vườn vải nó vẫn được mùa.
Với cái giá bán của vải sớm hiện tại giờ là đang dao động là 40.000 một cân.
Là gia đình mình cũng đang 40.000 cân.
Thì với cái giá vải này là cũng như bà con trong xóm với gia đình mình vẫn yên tâm là có thể gắn bó với cây vải.
Bắt đầu vụ vải như năm nay là bắt đầu từ tháng.
Đầu tháng 6.
Hiệu quả kinh tế đem lại giá trị của vải thu được của gia đình là.
Năm nay thì không nói đến, nhưng mà năm trước 2016 là gia đình mình thu được cũng khoảng 20 tấn vải.
Bình quân giá 30.000 một cân.
Thì cũng được khoảng 600-700 triệu.
Năm nay thì gia đình mình mới bắt đầu thu hoạch.
Với cái sản lượng mà cái giá như năm nay thì gia đình mình sẽ có thể thu được khoảng.
Tầm 700-800 triệu.
Cây vải thiều vẫn đã và đang là loại cây.
Trồng chủ lực tại vùng đất đồi của huyện Lục Ngạn.
Bởi chất lượng và thương hiệu được khẳng định trong thời gian qua.
Năm 2016, ngoài các thị trường truyền thống.
Vải thiều Lục Ngạn tiếp tục chinh phục được các thị trường khó tính như Úc, Pháp, Mỹ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã xếp Lục Ngạn và Thanh Hà của tỉnh Hải Dương.
Là hai vùng trồng vải đặc sản của Việt Nam cần phải được đầu tư phát triển.
Thực tế cho thấy khi cây vải thiều được trồng theo đúng quy trình kỹ thuật nông nghiệp tốt VietGAP.
Năng suất và giá bán luôn ổn định.
Vì vậy, việc người dân lục ngạn chặt bỏ cây vải thiều để trồng cây trồng khác.
Sẽ ảnh hưởng đến vùng nguyên liệu trái cây đặc sản này.
Xin chào ông, thưa ông, có thể nói năm nay vải thiều đã bắt đầu vào chính vụ.
Vậy đến thời điểm này thì các tín hiệu thị trường xuất khẩu của vải thiều như thế nào ạ?
Năm nay thì với quả vải.
Tuy là mới cái đầu vụ vào cái vải.
Vụ nhưng cho đến thời điểm này thì cái tín hiệu mà để xuất khẩu quả vải cũng tôi cho rằng tương đối khả quan.
Trong thời điểm này.
Hiện nay theo số liệu chúng tôi cũng nắm được là hai cái cửa khẩu, hai cái địa điểm chính mà xuất khẩu vải là.
Một là Lạng Sơn, hai là Lào Cai.
Thì tổng của cả hai cái địa điểm này cho đến thời điểm này đã xuất khẩu được khoảng độ 11.000 tấn.
Thì đây là một cái tín hiệu rất là tốt cho cái việc xuất khẩu cái quả vải của năm nay.
Và như theo như tôi được biết.
Thì cái giá trị của quả vải năm nay.
Xuất khẩu được giá rất là cao.
Vâng, thưa ông, hiện nay có hiện tượng người dân tại vùng vải đặc sản Lục Ngạn.
Chặt bỏ cây vải để trồng các loại cây có múi như cam quýt.
Thì điều này có ảnh hưởng đến việc quy hoạch cái vùng trái cây đặc sản của Việt Nam không?
Bởi trên thực tế thì không phải vùng nào cũng có thể trồng vải đạt chất lượng như ở Lục Ngạn.
Với các cây trồng nói chung, trong khi chúng ta phát triển các cái trái cây theo vùng miền có tính chất đặc sản.
Thì với cây vải thì hiện nay chỉ có hai cái vùng ở Việt Nam mình là trồng được cái cây đặc sản. Là.
Một là vùng Lục Ngạn của Bắc Giang.
Và thứ hai là vùng Thanh Hà của Hải Dương.
Cũng không phải là nhiều.
Với những vùng đặc sản như thế này thì theo ý kiến của cá nhân tôi là chúng ta phải duy trì.
Bởi vì đây chính là cái lợi thế.
Ví dụ ngay ở tại Bắc Giang thì cũng không phải là các huyện khác trồng được vải mà có chất lượng được như là ở Lục Ngạn.
Thì đây là một cái thế mạnh.
Thì chúng ta phải thấy được là chúng ta phải đi theo lại.
Mà với cây ăn quả hoặc là cái cây lâu năm.
Thì cái chu kỳ của nó rất là dài.
Nó không như là cây lúa chúng ta bỏ vụ này thì chỉ một vụ sau chúng ta có thể khôi phục được.
Nhưng mà cái cây ăn quả thì phải mấy năm sau chúng ta mới khôi phục được.
Đặc biệt là với những cái cây mà như cây vải thì ở Lục Ngạn hiện nay là có thương hiệu rất là mạnh.
Thì tôi nghĩ là bà con nên tiếp tục làm và canh tác làm sao cho nó đúng các cái quy định.
Và đảm bảo có cái sản phẩm an toàn, chất lượng.
Thì tôi nghĩ là cái đầu ra vẫn rất là tốt.
Bởi vì nó là cái đặc sản vùng miền của cái tỉnh Lục Ngạn.
Chứ nếu chúng ta chạy theo đi cái cây.
Ví dụ như một cái cây trồng khác hoặc là cái cây có múi thì rất nhiều tỉnh có thể làm được.
Mà để xây dựng được một cái thương hiệu nó mất rất nhiều thời gian.
Mà cái trái vải Lục Ngạn thì nó đã có một cái thương hiệu từ rất nhiều năm nay.
Và được bạn bè quốc tế cũng như trong nước là rất là mến mộ cái trái vải Lục Ngạn.
Vâng, vậy để đảm bảo vùng nguyên liệu cho sản phẩm vải đặc sản ở Lục Ngạn thì ngành có giải pháp cụ thể như thế nào?
Trong cái cây vải hiện nay thì khi mà sản xuất theo cái tiêu chuẩn VietGAP hoặc là Global Gap.
Và đặc biệt là đáp ứng được yêu cầu của các thị trường khó tính.
Ví dụ như là Hoa Kỳ hoặc là của Úc cũng như một số nước khác ấy.
Thì khi tuân thủ đó thì xuất khẩu lại được với cái giá rất là tốt.
Chính vì vậy là trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là phối hợp.
Cùng với các cơ quan chức năng của bộ cũng như là các cơ quan.
Chuyên môn của tỉnh để tiếp tục hướng dẫn cho bà con.
Các cái quy trình mà thực hiện theo cái ghép hoặc global ghép.
Và đặc biệt là với những cái vùng mà hiện nay bà con đang sản xuất vải mà chưa tuân thủ theo cái.
Thì đề nghị bà con cũng chủ động liên hệ với trạm bảo thực vật của huyện.
Cũng như là Chi cục Bảo vệ thực vật của tỉnh để nhận được cái sự hướng dẫn đó.
Và tôi nghĩ sau khi mà đã phát triển theo đúng được cái quy trình.
Theo quy trình canh tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Thì tôi nghĩ là rằng là cái chất lượng quả vải.
Nó tăng lên, năng suất chất lượng tăng lên.
Thì lúc đấy bà con sẽ bán chắc chắn sẽ được những cái giá nó tốt ở trong thị trường.
Qua đánh giá bước đầu thì có thể thấy là sản lượng vải năm nay thì thấp hơn năm ngoái.
Nhưng mà giá bán lại cao hơn.
Và qua phân tích cụ thể thì đối với những hộ mà trồng theo quy trình nông nghiệp tốt VietGAP.
Hay Global Gap thì giá bán cao hơn hẳn những hộ trồng theo lối truyền thống.
Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về cái sự dịch chuyển này?
Hiện nay các cái cây trồng nói chung thì trong đó có cái cây vải.
Thì cái việc canh tác theo cái quy trình.
Của cái VietGAP là một trong những điều kiện để chúng tôi cấp mã số vùng trồng.
Sang các cái thị trường khó tính như là Hoa Kỳ hoặc Úc.
Thì sau khi bà con bản thân khi mà làm sản xuất theo cái VietGAP này.
Thì chúng tôi được biết là một số các tư thương của Trung Quốc.
Khi người ta sang, người ta cũng yêu cầu bà con là phải làm.
Hoặc là họ đi tìm những cái vùng mà sản xuất theo VietGAP.
Khi tại những vùng mà sản xuất theo như vậy.
Hoặc là theo đáp ứng được đủ tiêu chuẩn của các nước phát triển.
Thì cái trái vải rất là đẹp.
Chính vì vậy là đây là một cái hướng.
Mà bà con phải đi theo ở trong cái tương lai.
Không phải chỉ là để xuất khẩu.
Sang cái thị trường phát triển như Hoa Kỳ, Úc, những thị trường khác.
Mà ngay bản thân xuất khẩu sang Trung Quốc.
Là người ta cũng dần dần người ta cũng yêu cầu những cái yêu cầu nó cao.
Và ở thị trường trong nội địa.
Ví dụ như là các thành phố lớn như Hà Nội hoặc Thành phố Hồ Chí Minh.
Người ta cũng yêu cầu rất cao về chất lượng.
Và đặc biệt về an toàn thực phẩm cho trái vải.
Chính vì vậy là với bà con thì đây là một trong cái hướng.
Mà bà con phải tiếp tục đi theo.
Làm trong cái thời gian tới để đảm bảo có cái cháy.
Vải nói chung với những cái sản phẩm khác nói riêng.
Đạt an toàn thực phẩm, đủ điều kiện để xuất khẩu.
Cũng như là tiêu dùng ở trong nội địa.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Từ thực tế sản xuất cho thấy, để tạo dựng được chỗ đứng vững chắc cho trái vải thiều.
Thì cần phải quy hoạch vùng sản xuất vải thiều chất lượng cao.
Đẩy mạnh áp dụng thực hành nông nghiệp tốt VietGAP, GlobalGAP.
Trong sản xuất vải để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của thị trường.
Để hỗ trợ người dân cải thiện chất lượng trái vải.
Địa phương cần có chính sách hỗ trợ về mắt ghép.
Đầu tư kinh phí xây dựng các mô hình vải thiều chín sớm bằng phương pháp ghép.
Tăng cường đầu tư xây dựng cơ sở vật chất hạ tầng.
Đặc biệt là hạ tầng giao thông nông thôn và hệ thống chợ bán buôn nông sản.
Để giúp cho nông dân vận chuyển hàng hóa dễ dàng.
Từ nơi sản xuất đến nơi tiêu thụ, giảm chi phí lưu thông hàng hóa.
Cùng với đó, cần có chính sách đặc thù cho cây vải.
Để giữ vững được vùng nguyên liệu hướng đến chế biến sâu các sản phẩm.
Từ loại trái cây đặc sản này.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongnghiepchuyendong@gmail.com.